Thưa quý vị, với nhận thức ngày càng được nâng cao về vấn đề rác thải.
Tái chế thời trang hiện đã trở thành một môn học bắt buộc tại Đại học Công nghiệp Dệt May.
Điều này rất có ý nghĩa khi mà thời trang nhanh đang bùng nổ và thời trang trở thành ngành công nghiệp.
Đứng trong danh sách 10 ngành hủy hoại môi trường.
Tái chế quần áo cũ chính là hoạt động thiết thực trong đời sống để hướng đến cách tiêu dùng bền vững hơn. Những sinh viên học năm 3 khoa thời trang Đại học Công nghiệp Dệt May đang được thầy giáo hướng dẫn thực hành may. Cũng giống như việc đào tạo may mặc tại nhiều nơi, giảng viên sẽ hướng dẫn cho các em lý thuyết, lên ý tưởng thiết.
Kế, lựa chọn chất liệu và may sản phẩm. Tuy nhiên, lớp học này có điểm khác biệt là sử dụng 100% nguyên liệu từ quần áo đã cũ, hỏng, không còn sử dụng được nữa.
Chúng tôi là những người làm thiết kế thời trang không thể nào để cái tình trạng này tiếp tục xảy ra.
Và phải dùng cái khả năng của mình với công việc của mình để giảm thải lượng rác thải đấy tối đa nhất có thể.
Cho nên là chính lý do đó mà dẫn đến việc chúng tôi đã làm tái chế quần áo.
Nhìn vào sản phẩm các bạn trẻ đang may là túi sách.
Nhiều người cho rằng tái chế thời trang.
Đơn giản là cắt lấy những phần có giá trị còn lại của quần áo.
Và may lại một thứ mới có công dụng khác như túi sách hay ví tiền.
Nhưng với các bạn trẻ này, những đồ còn thừa lại của quá trình may tái chế.
Phải được tận dụng triệt để, tránh thải ra môi trường.
Và để may ra một sản phẩm hoàn thiện thì không phải là điều đơn giản.
Bọn tôi thiết kế lại thì sẽ khó khăn hơn so với việc thiết kế và làm mới.
Bởi vì là cái lượng.
Cái khổ của nó sẽ rất là nhỏ hơn cho nên là nó sẽ khó.
Cho việc thiết kế lại để thành một sản phẩm mới.
Bọn tôi đã cố gắng hạn chế sử dụng hoặc hóa chất.
Bởi vì là chủ yếu thì đều qua những cái bộ quần áo đã sử dụng qua hóa chất rồi.
Cho nên là đều có thể mặc được luôn.
Nên là chỉ cần cắt lại và may lại sản phẩm thôi ạ.
Với những sản phẩm được các bạn thiết kế một cách ấn tượng.
Nhà trường cũng trưng bày để khuyến khích tinh thần sáng tạo của các sinh viên.
Tuy nhiên, tính ứng dụng cho các sản phẩm thời trang tái chế.
Vẫn là một thách thức lớn.
Theo cái chương trình đào tạo định hướng ấy, thì trường Đại học Công nghiệp Dệt may Hà Nội.
Đào tạo định hướng về thiết kế thời trang.
Tuy nhiên đây là có định hướng về ứng dụng.
Chứ còn cái việc mà về trình diễn hay là trên sàn diễn thì nó có.
Nhưng nó sẽ ít hơn, chủ yếu là mang tính ứng dụng.
Mà ứng dụng thì người sử dụng và các nhà thiết kế sẽ định hướng theo hướng đó.
Và hoàn toàn có thể sử dụng được trong cái đời sống thường ngày của mình.
Trong quá trình mà giảng dạy thì nhà trường cũng đã định hướng.
Một số các cái học phần, ví dụ như môn xử lý bề mặt chất liệu.
Một số các cái học phần mỹ thuật, vẽ mỹ thuật.
Để các em có thể tận dụng những cái sản phẩm cũ.
Để các em thay đổi cái kết cấu, kiểu dáng và bề mặt chất liệu.
Hiện nay thì nhà trường cũng rất là mong muốn.
Nhóm sinh viên của ngành thiết kế thời trang sẽ phát huy tốt hơn nữa.
Trong cái công cuộc mà các em có những cái ý tưởng độc đáo.
Để có thể sử dụng những cái sản phẩm cũ.

Và sẽ phát triển được những cái sản phẩm theo như cái cách mà chúng ta gọi đó là sản phẩm handmade.
Mỗi một sản phẩm thời trang được tái chế triệt để từ quần áo cũ.
Sẽ mang lại những màu sắc mới cho ngành thời trang.
Cũng như quay vòng giá trị sử dụng của sản phẩm.
Và minh chứng cho khái niệm.
Rác thải là tài nguyên của nền kinh tế tuần hoàn.
Có thể được áp dụng ở mọi nơi nếu con người quyết tâm thực hiện.